Tình trạng già hóa dân số đã làm cho lượng tiêu thụ tã bỉm liên tục tăng trong những năm gần đây tại Nhật Bản.
Năm 2017 thì nước này đã tiêu thụ tới 23,7 tỷ chiếc, cao nhất từ trước đến nay.
Thay vì đốt rác, Nhật Bản đang đẩy mạnh hoạt động thu gom và tái chế tã bỉm giấy, biến chúng thành nguồn nguyên liệu quan trọng.
Những chiếc ô tô của nhà máy tái chế tã bỉm giấy Love Forest.
Hàng ngày đi thu gom tã bỉm đã qua sử dụng từ các viện dưỡng lão, bệnh viện và khu vực dân cư thuộc tỉnh Fukuoka.
Chúng sẽ được trộn lẫn với nước để tách túi ni lông hoặc nhựa trong giai đoạn đầu tiên.
Chất bẩn và bông giấy sẽ tiếp tục được tách ở giai đoạn 2 của quá trình.
Bông giấy trắng sạch thu được sau khi tách chất bẩn.
Sản phẩm bông giấy đã được tái chế này rất sạch và an toàn.
Tiếp tục được cung cấp cho các doanh nghiệp sản xuất bỉm như một dạng nguyên liệu.
Tùy vào mục đích sử dụng, sản phẩm giấy sau khi tái chế được cung cấp cho các nhà sản xuất khác.
Đóng vai trò như một nguyên liệu đầu vào.
So với phương pháp xử lý thông thường là đốt rác.
Hệ thống tái chế này giảm được 40% lượng khí CO2 thải ra môi trường.
Thu được hầu như chất thải nhựa và tận dụng triệt để nguồn nguyên liệu bông giấy vốn được sản xuất từ gỗ tự nhiên.